Hơn 6 tháng nay. Hiện Lý chủ yếu sử dụng ví này để thanh toán hóa đơn tiền điện, internet, nạp thẻ điện thoại và một số mua sắm khác. Khi sử dụng ví điện tử thì mình thấy có rất là nhiều ưu đãi cũng như là ưu điểm tiện lợi, ví dụ như là mình có thể khi sử dụng ví điện tử thì mình thấy có rất là nhiều ưu đãi cũng như là ưu điểm tiện lợi, Theo Lý, điều hấp dẫn nhất khi sử dụng ví điện tử đó chính là những ưu đãi đi kèm. ví dụ như là mình có thể là thanh toán trực tuyến một cách dễ dàng và cũng có rất là nhiều khuyến mãi, ví dụ như là giảm 20% khi mà mua trà sữa chẳng hạn, hay là mua vé xem phim. Hình như là sẽ nhập một lần mật khẩu thì phải, chỉ một lần mật khẩu thôi, nhưng mà mình cài mật khẩu bằng vân tay rồi, thế nên là thanh toán nó cũng nhanh và đơn giản lắm. Ví điện tử nó hỗ trợ rất là nhiều ngân hàng khác nhau. Chính vì vậy khi mà mình chuyển tiền từ ngân hàng này qua, từ ví qua ngân hàng hoặc từ ví đến ví thì nó rất là nhanh và tiện lợi, không bị độ trễ như giữa các ngân hàng với nhau. Hoặc là hơn nữa là khi mình sử dụng ví thì các việc thanh toán online rất là tiện. Tiện ích của nó là gì? Thứ nhất, ta không phải đem theo tiền mặt, và cái thứ hai là thông toán rất là đơn giản, nhanh gọn và hơn nữa thì tính bảo mật của nó rất là cao.
Cho nên cái xu hướng của thế giới trong cái cuộc cách mạng 4.0 thì cái ví điện tử sẽ phát triển.
Đó là một cái công cụ để giữ cái hầu bao chúng ta.
Khi chúng ta cần đi thì không cần mang tiền mặt theo mà chỉ cần một cái ví điện tử.
Với số lượng người sử dụng điện thoại thông minh ngày càng tăng cao như hiện nay, ví điện tử đang có một thị trường tiềm năng rộng lớn để phát triển.
Và theo các chuyên gia, đây cũng là một xu thế tất yếu trong thanh toán trực tuyến nói riêng, cũng như trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 hiện nay.
Mặc dù có nhiều tiện ích, song bất cứ một hình thức thanh toán nào thì cũng có những rủi ro nhất định.
Đối với ví điện tử thì người dùng có thể không lo lắng bị mất trộm như là khi tiêu tiền mặt, thế nhưng lại phải cẩn thận trước những hacker.
Mặc dù ví điện tử là một hình thức thanh toán trực tuyến có độ an toàn cao, song vấn đề bảo mật vẫn cần phải được quan tâm.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng lắng nghe ý kiến của các chuyên gia xung quanh vấn đề này. Đối với cái người sử dụng, thứ nhất anh phải rất là thông thạo, anh biết sử dụng cái công nghệ. Cái thứ hai nữa là nhiều khi trong cái lỗi hệ thống của mạng ấy thì khi anh sử dụng ấy thì nó đâm cái tài khoản của anh mất hoặc không có khả năng thanh toán được, thì khi đó cũng gây cái sự phiền hà cho người tiêu dùng. Mà khi đã gây phiền hà hoặc có một cái lỗi sử dụng của anh ấy mà anh không thạo ấy thì cái việc này anh đều chắc chắn là nó lưu lại thì để truy cập lại.
Nhưng mà anh mất thời gian. Nếu như chúng ta quản lý không tốt thì ví điện tử lại có thể là cái chỗ rửa tiền, lại có thể là cái chỗ tham nhũng, lại có thể là cái chỗ có liên quan đến lừa đảo và thậm chí là đánh bạc, như là chúng ta đã từng thấy trong thời gian vừa qua.
Cái thứ hai là rõ ràng khi chúng ta có cái ví điện tử.
Mà chúng ta có cái hệ thống an toàn, bảo mật không được tốt thì lập tức là hacker có thể xâm nhập và lấy đi tiền của chúng ta.
Thì lúc bấy giờ tiền của nó mất có thể là nhiều và nó phức tạp hơn so với việc là chúng ta mất tiền mặt.
Như vậy là các chuyên gia đã phân tích một số rủi ro của ví điện tử.
Chính vì vậy mà bản thân người dùng phải tự trang bị cho mình đầy đủ kiến thức khi sử dụng ví điện tử.
Còn về phía nhà cung cấp dịch vụ thì cũng cần có những biện pháp công nghệ để tăng cường.
Tính bảo mật cho khách hàng của mình.
Hiện nay Ngân hàng Nhà nước cũng đang lấy ý kiến về dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung thông tư số 39/2014.
Hướng dẫn về dịch vụ trung gian thanh toán, trong đó có những quy định có liên quan đến ví điện tử.
Trao đổi với phóng viên về dự thảo này, ông Nguyễn Bình Minh, Phó trưởng khoa Hệ thống Thông tin Kinh tế và Thương mại điện tử Đại học Thương mại.
Cho rằng hạn mức hiện nay mà ngân hàng nhà nước đưa ra còn thấp.
Mặc dù hiện nay, việc giao dịch của người dân qua ví điện tử chưa nhiều, mức độ chi tiêu chưa lớn.
Song tương lai, khi ví điện tử phát triển mạnh thì hạn mức này có thể gây hạn chế cho người sử dụng.
hai mươi triệu một ngày hay một trăm linh triệu một tháng tôi cho là tương đối thấp
Bởi vì muốn cho các cái giao dịch trở nên phổ biến thì cái lượng giao dịch, khi người dân đã giao dịch nhiều thì một ngày có thể lên rất nhiều giao dịch.
Và cái việc chuyển qua chuyển lại giữa các người dân thì nó sẽ cũng tương đối nhiều.
Và thậm chí là họ có thể sử dụng cho các hoạt động kinh doanh cá nhân thì nó cũng tương đối nhiều.
Và vì vậy cái mức hạn mức đó thì rất là sẽ làm cho họ cảm thấy hạn chế khi mà sử dụng và họ lại buộc lại phải sử dụng các cái công cụ bổ sung.
Thế thì điều đó làm hạn chế đáng kể cái khả năng mở rộng của ví điện tử.
Việc siết chặt quản lý ví điện tử được đưa ra nhằm giảm thiểu rủi ro về lợi dụng ví điện tử để rửa tiền.
Tài trợ khủng bố, lừa đảo, gian lận và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Để đạt được mục tiêu này và bảo đảm cho ví điện tử hoạt động hiệu quả.
Các chuyên gia cũng cho rằng cần phải áp dụng công nghệ cao.

Chứ không phải là dùng các biện pháp mà nó theo kiểu truyền thống để áp dụng vào trong cái công nghệ cao này được.
Khi chúng ta muốn thanh toán ví điện tử hoặc là thanh toán điện tử nói chung.
Thì lúc bấy giờ chúng ta sẽ phải cho phép chữ ký điện tử cũng là có hiệu lực như là chữ ký thông thường.
Hoặc là xác định định danh của mỗi cá nhân chúng ta cũng phải là xác nhận điện tử.
Chứ không phải là xác nhận bằng chữ ký hay là con dấu như là hiện nay chúng ta vẫn phải làm, hay là phải xuất hiện.
Đấy, thì chúng ta mới được.
Xác nhận. Cái đó nó sẽ trở nên lạc hậu.
Hiện nay đã có hơn 20 ví điện tử được cấp phép tại Việt Nam, đem đến nhiều sự lựa chọn cho người tiêu dùng.
Ví điện tử đang trở thành công cụ hiệu quả giúp cuộc sống trở nên kết nối và tiện lợi hơn.
Song để phát huy được hết những tiện ích từ cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 này.
Thì cần phải có sự thông thái của người tiêu dùng, sự nhanh nhạy của các nhà cung cấp dịch vụ.
Và đặc biệt là sự đổi mới trong cách thức quản lý của các cơ quan nhà nước.